Khi đến nơi, người dân thấy ông chủ tiệm vàng gục chết bên vũng máu, người vợ bất tỉnh nhân sự còn nằm kế bên.
Còn thủ phạm trên đường trốn chạy, chúng tiếp tục làm bị thương thêm hai người dân nữa.
Với sự quyết tâm và dũng cảm của các chiến sĩ công an tỉnh Đồng Nai, bọn cướp đã bị bắt gọn chỉ sau vài giờ sau khi gây án, trong tư thế khẩu súng của chúng vẫn còn lăm lăm trong tay.
Trong chương trình hồ sơ vụ án kỳ này, chúng tôi xin phản ánh những giờ phút đấu trí căng thẳng của lực lượng công an tỉnh Đồng Nai.
Khi truy bắt nóng các đối tượng gây án và đặc biệt cũng từ vụ cướp này mà cơ quan điều tra đã lần ra manh mối của kẻ chủ mưu đứng đằng sau vụ cướp táo tợn này.
20 h 30 phút ngày 12 tháng 10 năm 2006, tại chợ Phước Lý, xã Đại Phước, huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai.
Vợ chồng ông Trương là chủ tiệm vàng Kim Hồng khá nổi tiếng đang dọn dẹp vàng.
Đem cất đi rồi chuẩn bị đi ngủ.
Lúc này phía trước cửa xuất hiện hai thanh niên.
Đi thẳng vào tiệm vàng, chúng dùng súng bắn vào cánh cửa chính hai phát, rồi chĩa súng bắn ông Trương Đệ, khiến nạn nhân chết ngay tại chỗ.
Còn bà Nguyễn Thị Hồng, vợ ông Đệ, bị bắn sượt qua tay và ngất xỉu.
Sau đó chúng cướp đi túi đường vàng và lên xe.

Bấy giờ là đồng chí Phó Giám đốc Nguyễn Phi Hùng đang công tác trên thành phố Hồ Chí Minh nhận được cuộc điện thoại bất thường của công an huyện Nhơn Trạch.
Đã chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ phối hợp với công an địa phương chia làm hai mũi.
Một mũi tiến hành công tác khám nghiệm hiện trường, mũi còn lại cần phải truy bắt nóng hung thủ.
Các thông tin của các đối tượng gây án liên tục được cập nhật về tổ đánh án.
Theo trình báo của người dân, sau khi tẩu thoát khỏi hiện trường, hai tên cướp đã bắn thêm hai người dân bị thương.
Chúng có phải là người địa phương không? Hay bọn chúng đều là dân từ nơi khác đến?
Một loạt giải thuyết được đặt ra.
Nhưng việc tiên quyết lúc này là phải tranh thủ từng giây từng phút.
Tóm gọn hai đối tượng thì chúng ta mới tra ra được manh mối.
Và chắc chắn với sự hung hãn sẵn có, nếu bị bao vây.
Chúng có thể sẽ khống chế người dân làm bia đỡ đạn và sẽ xả súng chống trả đến cùng với lực lượng của ta.
Như vậy, việc truy bắt các đối tượng gây án phải làm sao để tránh gây thương vong được đặt lên hàng đầu.
Kỹ thuật hình sự và viện kiểm sát xuống hiện trường để thực hiện cái việc mà khám nghiệm hiện trường.
Sơ bộ bước đầu thì chúng tôi thấy là tại cái hiện trường là có nhiều dấu vết máu, rồi thì tủ vàng là bị đập bể.
Và qua cái lời khai của nhân chứng thì xác định là cái nhóm đối tượng này gồm có hai đối tượng và sử dụng súng AK trực tiếp bắn thẳng vào nạn nhân để cướp tài sản.
Sau đó thì tẩu thoát sang.
Hướng quốc lộ 51 bằng xe mô tô.
Chúng tôi đánh giá đây là một cái nhóm đối tượng rất là manh động và nhiều khả năng là đối tượng là từ nơi khác tới.
Công tác khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi cũng được tiến hành một cách khẩn trương.
Nạn nhân sinh năm 1953, chủ tiệm vàng Kim Hồng được xác định chết ngay tại chỗ.
Nguyên nhân chết do đạn bắn vào ngực trái gây thủng phổi vỡ tim.
Tuy nhiên tại hiện trường không thu được bất kỳ dấu vân tay của hai đối tượng gây án mà chỉ thu giữ được hai vỏ đạn của súng AK ký hiệu 71179 và 5.

Đối tượng dùng để bắn dưới cái vỏ đạn này có phải là do cùng một khẩu súng bắn ra không.
Nhận định bọn cướp khả năng cao không dám dừng chân trú ẩn mà sẽ tẩu thoát theo đường bộ hướng về phía Bà Rịa Vũng Tàu.
Đồng chí Nguyễn Phi Hùng ngay trong đêm đã từ tp Hcm quay về Đồng Nai để trực tiếp xuống hiện trường.
Theo dõi quá trình khám nghiệm cũng như chỉ đạo phòng cảnh sát hình sự, cảnh sát cơ động, công an huyện Long Thành, công an huyện Nhơn Trạch.
Huy động toàn bộ lực lượng công an xã, phường, dân quân tự vệ, du kích tập trung chốt chặn, siết chặt vòng vây không để bọn cướp có cơ hội tẩu thoát. Tôi.
Chỉ đạo thực hiện hai cái việc.
Việc thứ nhất là tôi huy động, tôi trao đổi với phó phòng hình sự.
Là cái điểm mất dấu của đối tượng khi nó chạy mà mình truy đuổi không còn truy đuổi được nữa là ở đâu.
Và hiện nay là đánh giá đối tượng ở khu vực nào.
Thì các đồng chí nói là ở đây mất điểm mất dấu là ngay cái xã Long An này, cái đường đất đi vô cũng khoảng 50 mét.
Công an xã, công an huyện, huyện đội nói chung là đã triển khai lực lượng bảo vệ.
Tuy nhiên là ở nơi đó rất là tối.
Một cái khu rừng cao su và những cái lùm cây rất là rậm rạp.
Ở đó không xác định được đối tượng nó đã trốn ở đâu.
Chúng tôi là chia thành 4 mũi để vây bắt đối tượng.
Gồm có một mũi là chặn đầu, một mũi là khóa đuôi.
Làm sao để cho đối tượng không trốn thoát được ra các cái quốc lộ hoặc là các cái địa bàn khác để trốn thoát.
Hai mũi là thì chúng tôi vận động để tiếp cận đánh bắt đối tượng.
Thì chúng tôi đã sử dụng chó nghiệp vụ.
Biệt hơi người, truy tìm đối tượng, truy tìm dấu vết.
Cuối cùng, sau 2 giờ truy lùng khẩn trương.
Ban chuyên án đã khoanh vùng được các đối tượng đang trốn tại khu rừng tràm thuộc xã Long An, huyện Long Thành.
Thế nhưng một khó khăn mới lại xuất hiện.
Nơi bọn cướp lẩn trốn chính là vùng sinh sống của một số hộ dân.
Ban chuyên án đã phải họp lại nghiên cứu địa hình, địa thế nơi đối tượng ẩn nấp.
Và đã đưa ra quyết định phải hành động nhanh, dứt khoát nhưng có sự phối hợp chặt chẽ.
Chỉ cần một sơ suất, các đối tượng có khả năng sẽ bắt cóc con tin, uy hiếp lực lượng công an.
Hoặc sẽ chống trả quyết liệt đến cùng mà chúng ta không biết đối tượng có mang bao nhiêu đạn dược và vũ khí.
Theo chỉ đạo của đồng chí Nguyễn Phi Hùng.
Việc đầu tiên, tất cả các xe ô tô phải được tập trung lại bật đèn.
Hú còi tại khu vực cánh rừng tràm xã Long An, huyện Long Thành với mục đích nhằm áp chế đối tượng.
Hàng chục cán bộ chiến sĩ được huy động bao vây chốt chặn làm nhiều vòng nhiều lớp.
Mũi chủ công gồm 15 cảnh sát cơ động cùng với chó nghiệp vụ được giao nhiệm vụ tiếp cận hung thủ. Mũi này được chia làm 4 nhóm nhằm siết chặt vòng vây chờ lệnh tấn công của ban chuyên án. Đây là một cái động tác mà tôi muốn áp chế cái đối tượng ngay từ ban đầu khi tôi xuất hiện ở đây. Và tại vì sao tôi áp chế cái này là vì tôi hiểu rằng là từ 8 giờ 20 đối tượng gây án và trải qua một cái đoạn đường dài đã bị truy đuổi lực lượng của công an huyện, công an xã rồi truy đuổi các lực lượng truy đuổi và khi nó bỏ xe, bỏ đồ vật và chạy bộ.
mũi này được chia làm bộ